Tỉnh Phú Yên vừa có văn bản kiến nghị chính phủ kịp thời gỡ khó ngành mía đường trên địa bàn tỉnh nói riêng và cả nước nói chung.
Lý do được tỉnh Phú Yên đưa ra là nông dân và các doanh nghiệp chế biến mía đường đang gặp áp lực lớn về thị trường tiêu thụ.
Niên vụ 2017-2018, lượng đường chế biến của các nhà máy tại tỉnh Phú Yên ước đạt 136.000 tấn.
Đến nay các nhà máy đã chế biến được hơn 118.000 tấn đường nhưng chỉ mới tiêu thụ được khoảng 40.000 tấn.
Trong khi đó, giá đường trước thuế tại các nhà máy giảm gần 4.000 đồng một kg so với vụ trước, khiến gần 25.500 hecta mía của nông dân tỉnh Phú Yên gặp khó khăn. Hội nhập là tôi đồng ý.
Nhưng mà cái bước để ra hội nhập mà nông dân là thế yếu nhất. Hiện nay chúng tôi là đang thiếu cho đây. Theo suy nghĩ của tôi ấy, là cần phải có cái cánh đồng mẫu lớn và cần có những cái công nghệ hiện đại thì mới đọ được, mới cạnh tranh được, mới nị. Tôi nói là mấy nước xung quanh thôi, chứ chưa nói như vậy là toàn cầu.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, địa phương đang đứng trước nguy cơ tồn đọng gần 100.000 tấn đường trong niên vụ này.
Vì vậy, tỉnh kiến nghị chính phủ giảm thuế giá trị gia tăng VAT đối với mặt hàng đường từ.

Trong thời điểm sản lượng đường tồn kho lớn như hiện nay.
Tính từ cái giá mía đã thấp xuống, cái giá nhân công cao cộng với cái phần trung chuyển của người nông dân.
Các cái chi phí khác thì nếu như mà cái sản lượng năng suất khoảng 60 tấn thì nông dân là phải thua lỗ.
Hiện nay thì nhiều hộ gia đình cũng thua lỗ cái vấn đề.
Tôi nghĩ rằng vấn đề thừa đường thì hiện tại không chỉ riêng Việt Nam mà thế giới cũng vậy.
Ngoài việc đề nghị chính phủ Việt Nam tiếp tục quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp và nông dân.
Chúng tôi cũng đang tính đến các phương án, tức là sản xuất ra các sản phẩm khác đưa ra thị trường để vượt qua thời điểm khó khăn này.
Tỉnh Phú Yên cũng kiến nghị Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xem xét cơ chế áp thuế nhập khẩu và quản lý, kiểm soát hàm lượng, chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối với các chất tạo ngọt được phép sử dụng thay thế đường, sớm hoàn thiện các quy định chính sách hỗ trợ ngành mía đường.
Để bảo đảm hành lang pháp lý, phát triển các giống mía mới chất lượng cao.
Ứng dụng cơ giới hóa trong khâu trồng, chăm sóc và thu hoạch mía nhằm hạ giá thành sản phẩm.